Tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước phối hợp tổ chức hội nghị quốc tế xây dựng đường biên giới Việt Nam Lào hòa bình hữu nghị hợp tác cùng phát triển giai đoạn
Dự buổi lễ có các đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Khăm Bay Đăm Lét, Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Tại hội nghị, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước đã thống nhất phương hướng, nhiệm vụ phối hợp xây dựng đường biên giới Việt Nam Lào hòa bình, hữu nghị, hợp tác cùng phát triển giai đoạn 2017-2020 với các nội dung trọng tâm: tuyên truyền, giáo dục sâu rộng để người dân hai nước hiểu biết sâu sắc hơn nữa về mối đoàn kết đặc biệt giữa hai dân tộc Việt Nam Lào, mặt trận của 10 tỉnh có chung đường biên giới giữa hai nước đẩy mạnh các cuộc vận động.
Nhân dân, phát triển kinh tế, nâng cao đời sống, bảo đảm an ninh trật tự ở khu vực biên giới.
Vận động các doanh nghiệp phối hợp với chính quyền các địa phương có chung đường biên giới tổ chức phiên chợ đoàn kết, đưa hàng Việt Nam, hàng Lào có chất lượng cao về khu vực biên giới phục vụ nhân dân, mở rộng các hình thức giao lưu hữu nghị nhân dân hai nước, hỗ trợ và tổ chức các hoạt động thăm hỏi, chia sẻ khó khăn của nhân dân khu vực biên giới bị ảnh hưởng của thiên tai và các rủi ro bất thường khác.